Với sự xuất hiện của bệnh lở mồm long móng trên gia súc như hiện nay và mong muốn tìm hiểu thêm về cách thức phòng chống bệnh.
Thì ngày hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham dự họp trực tuyến với tiểu ban chương trình phòng chống lở mồm long móng.
Khu vực Đông Nam Á, Trung Quốc và Mông Cổ của Tổ chức Thú y Thế giới.
Việt Nam được đánh giá là một trong những quốc gia kiểm soát tốt việc phòng chống bệnh lở mồm long móng qua ba giai đoạn từ năm 2006 đến năm 2020.
Trong đó, tập trung vào các biện pháp khoanh vùng, kiểm soát kịp thời các ổ dịch, vận chuyển, buôn bán động vật trong nước và giữa các quốc gia với nhau.
Bên cạnh đó, sử dụng hiệu quả sự hỗ trợ về tài chính, công nghệ từ các tổ chức thế giới, Việt Nam đã có thể tự chủ về vaccine kịp thời.
Các chuyên gia cũng trao đổi về tình hình dịch bệnh trong khu vực và trên thế giới, đồng thời thảo luận các giải pháp phòng chống bệnh lở mồm long móng.
Cũng như phương thức phối hợp triển khai và thực hiện mục tiêu kiểm soát bệnh trong khu vực một cách bền vững.